Năm hoạt động. Theo kiến trúc sư bảo tồn tháp đồng hồ Big Ben của Quốc hội Anh Adam Wysocki, quá trình sửa chữa lần này dự kiến kéo dài trong 3 năm với nhiều hạng mục lần đầu tiên được bổ sung cho vào tháp đồng hồ như thang máy để phục vụ người khuyết tật, tạo thuận lợi cho sự di chuyển của du khách và một toilet. Dự kiến công trình tu bổ mang tầm thế kỷ này của Anh sẽ tiêu tốn một khoản tiền lên đến 29 triệu bảng Anh. 85 chiếc khinh khí cầu màu sắc sặc sỡ đã băng qua eo biển Anh cuối tuần trước, lập kỷ lục thế giới về số khinh khí cầu bay qua eo biển này. Các nhà tổ chức cho biết các khinh khí cầu khởi hành từ hạt Kent ở nước Anh và kết thúc hành trình ở Calais, Pháp trong chưa đầy 3 giờ đồng hồ. Kỷ lục lần trước được lập là 49 khinh khí cầu bay qua eo biển Anh. Một hãng sơn của Anh mới đây đã tạo ra một vật liệu nắm giữ kỷ lục là vật liệu có màu đen nhất hành tinh.
Với độ đen của mình, vật liệu có tên là Vantablack có thể hấp thụ tới 99,96% ánh sáng chiếu vào nó.
Vantablack là chất liệu đặc biệt với mỗi cm vuông bề mặt được tạo ra từ hàng tỷ ống nano carbon.
Ánh sáng khi được chiếu vào bề mặt này sẽ xuyên qua giữa các ống nano carbon và mắc kẹt ở trong, không thể phản quang trở lại.
Nhà sản xuất ra Vanta.
Black tuyên bố kể cả tia laser cường độ cao cũng bị hấp thụ và không có gì phản hồi lại mắt người xem.
Các nhà khoa học hy vọng có thể phát triển loại sơn xịt của chất liệu này để sản xuất kính chuyên dụng cho các nhân viên cứu hỏa có thể nhìn vào lửa.
Dùng trong công nghệ năng lượng mặt trời hay trong ngành thiên văn giúp quan sát các vì sao.
Trong phần gương mặt ngày hôm nay, chúng tôi xin giới thiệu đến quý vị một người đàn ông hết sức đặc biệt.
Một người đã bất chấp những lời dị nghị dè bỉu, đã quyết tâm làm ra những chiếc băng vệ sinh đúng tiêu chuẩn nhưng lại giá rẻ vừa túi tiền để giúp phụ nữ Ấn Độ thoải mái, an toàn hơn trong ngày chu kỳ.
Ở một đất nước có đến nửa số phụ nữ im lặng coi kinh nguyệt là bí mật và điều tối kỵ.
Nhiều người phải dùng rẻ lau, thậm chí là cát, mùn cưa, lá cây hay cả tro bếp để làm vệ sinh cho mình.
Việc làm của anh Muruganatham được đánh giá mang tính cách mạng.
Nhiều người dân Ấn Độ đã quen thuộc với cái tên Muruga, còn được gọi là người đàn ông kinh nguyệt.
Người đã giúp hàng triệu phụ nữ Ấn Độ tiếp cận được với sản phẩm băng vệ sinh chất lượng đạt chuẩn có giá rẻ.
Tại Ấn Độ, nhiều phụ nữ không thể mua nổi hay không mua được những sản phẩm băng vệ sinh an toàn.
Ý tưởng chế tạo băng vệ sinh chợt nảy lên trong đầu Muruga khi anh nhìn thấy vợ mình sử dụng giẻ lau mỏng để lót trong chu kỳ kinh nguyệt.
Cô ấy cứ giấu thứ gì đó sau lưng.
Khi tôi hỏi đó là cái gì thì tìm cách giấu tôi mãi.
Và tôi phát hiện ra vợ tôi dùng một cách rất không vệ sinh để giải quyết những ngày đến tháng.
Từ sau khi phát hiện ra bí mật của vợ, anh Muruga lao vào thử nghiệm phương pháp thiết kế băng vệ sinh.
Cuộc sống của anh từ đó chỉ xoay quanh việc làm cho vợ mình thoải mái hơn và không còn phải chịu đựng nữa.
Sau khi cho ra đời sản phẩm đầu tiên, anh Muruga háo hức tặng cho vợ.
Thế nhưng anh bị chị từ chối và chê sản phẩm của anh.
Muruga không vì thế mà nản lòng.
Anh tiếp tục tìm kiếm những chất liệu thay thế tốt hơn.
Nhưng lại vấp phải một khó khăn nữa là không phải lúc nào vợ anh cũng đến tháng để thử sản phẩm cho anh.
Để tiết kiệm thời gian, Muruga nảy ra ý tưởng nhờ họ hàng và các nữ sinh y khoa.
Nhưng những phụ nữ này cho rằng anh là kẻ biến thái.
Không còn cách nào khác.
Muruga tự thiết kế một thiết bị có thể giúp anh đến tháng giống như các phụ nữ.
Và thế là anh bị hàng xóm xa lánh.
Còn vợ anh thì không thể chịu đựng nổi những lời đàm tiếu.
Và bỏ đi sau khi để lại tờ đơn ly hôn.
Tôi nghĩ rằng việc bỏ anh ấy lại một mình sẽ khiến anh ấy ngừng nghiên cứu.
Nhưng trái lại anh ấy càng quyết tâm hơn.
Bất chấp những dè bỉu của người đời.
Anh Muruga vẫn kiên trì với công việc tưởng chừng như điên khùng của mình.
Thay vì phải nhập khẩu những dây chuyền sản xuất băng vệ sinh có giá hàng trăm ngàn đô la của nước ngoài.
Muruga tự chế tạo ra cỗ máy với chi phí chưa tới 1.000 đô la.
Việc kinh doanh của anh ngày càng phát đạt.
việc kinh doanh của anh ngày càng phát đạt và hiện đã mở rộng ra hai mươi bảy bang ở ấn độ
Bảy quốc gia nhập khẩu máy sản xuất băng vệ sinh do anh Muruga chế tạo.
Người đàn ông điên khùng ngày nào giờ trở thành một trong những doanh nhân xã hội nổi tiếng nhất Ấn Độ.
Được tạp chí Time vinh danh là một trong 100 người có ảnh hưởng nhất thế giới năm 2015.
Quý vị đã bao giờ tự hỏi những chiếc TV cũ hư hỏng?
Những chiếc điện thoại không còn sử dụng được.
Mà người ta vứt đi hay đem bán sẽ có kết cục như thế nào?
Phần lớn trong số chúng sẽ được quy tụ về những bãi rác thải điện tử lớn nhất thế giới.
Người ta sẽ mở phế liệu điện tử, bóc tách hoặc nấu chảy, ngâm chúng trong dung dịch.
Nhằm lấy ra được các kim loại quý như vàng, đồng, nhôm.
Những thứ tưởng chừng như bỏ đi, thực ra lại tạo thành một ngành công nghiệp tái chế.
Có giá trị hàng tỷ đô la, tạo việc làm cho rất nhiều lao động.
Nhưng hậu quả lên môi trường và sức khỏe cũng hết sức kinh khủng.
Ở thị trấn Quý Tự, tỉnh Quảng Đông, tái chế rác điện tử là ngành kinh doanh đầy lợi nhuận.
Dân số thị trấn sống nhờ nghề này.
Không chỉ nổi tiếng là thị trấn xử lý rác thải điện tử hàng đầu ở Trung Quốc.
Quý Tự còn được coi là đầu mối thu gom, bóc tách rác điện tử của cả thế giới.
Nơi đây có tới 5.500 doanh nghiệp.
Mỗi năm, thành phố này tháo rỡ và xử lý khoảng 681.000 tấn phế thải.
Từ máy tính, điện thoại di động và các thiết bị khác.
Các doanh nghiệp thu mua rác thải điện tử về để khai thác trì, vàng, đồng.
Và nhiều kim loại quý khác nằm ở trong bảng mạch, hệ thống dây điện, chip và nhiều thiết bị điện tử khác.
Tuy nhiên, mặt trái của sự thịnh vượng từ rác thải điện tử là ô nhiễm môi trường.
Đặc biệt là cho than đá từ quá trình xử lý được đổ xuống sông và kênh của thành phố.
Làm ô nhiễm các giếng nước và mạch nước ngầm.
Người ta vứt điện thoại đi, đồ điện tử cũ sau một thời gian sử dụng.
Những thứ đó được tập kết ở các thành phố duyên.
Trung Quốc. Thường thì quy trình xử lý chúng cực kỳ không an toàn và gây hại cho sức khỏe.
Không chỉ những người làm nghề tái chế rác đối mặt với hóa chất độc hại hàng giờ.
Mà không khí và đất cũng chịu tác động ghê gớm.
Tại Quý Tự, việc xử lý rác thải vẫn sử dụng các phương pháp thô sơ.
Đe dọa sức khỏe người lao động cũng như làm ô nhiễm môi trường.
Nhiều người dùng tay không tháo các linh kiện điện tử hoặc làm nóng chảy các bảng điện nhựa.
Để lấy kim loại có giá trị mà không có đủ dụng cụ bảo hộ.
Chưa hết, công việc tái chế đó thường xuyên diễn ra ngay trên đường phố.
Còn các kim loại nặng và hóa chất bị ném xuống những con sông gần đó.
Nguồn nước địa phương bị ô nhiễm nghiêm trọng, tàn phá mùa màng và sức khỏe người dân.
Chúng tôi làm 10 giờ một ngày, có thể kiếm từ 150 đến 200 nhân dân tệ.
Tương đương 24 đến 30 đô la, cao hơn nhiều những người làm công việc chân tay hay đồng ruộng.
Một nghiên cứu của trường đại học y khoa Sán Đầu hồi năm ngoái phát hiện trẻ em ở thị trấn Quý Tự.
Có nồng độ trì trong máu cao bất thường.
Quý Tự cũng là nơi có tỷ lệ sảy thai cao và nồng độ chất gây ung thư hàng đầu thế giới.
Thế nhưng, người dân nơi đây tiếp tục mưu sinh bằng công việc độc hại này do mức thu nhập khá hấp dẫn.
Theo số liệu của Cục Bảo vệ Môi trường Mỹ EPA.
Mỗi năm người dân nước này thải ra 2 triệu tấn rác điện tử, đa số được bỏ ở các bãi.
Tuy nhiên, ngày càng nhiều tiểu bang ra lệnh cấm bỏ rác điện tử tại các bãi này.
Thêm vào đó, chi phí để loại bỏ rác điện tử khá cao.
Càng góp phần đẩy những loại rác này vào con đường xuất ngoại.
EPA cho biết chi phí xuất khẩu rác điện tử rẻ hơn 10 lần so với chi phí xử lý trong nước.
Và như thế thì những container rác điện tử vẫn cứ lên đường đến với châu Á.
Trước khi chờ các quy định xuất khẩu rác điện tử được siết chặt.
Hay chờ các nhà sản xuất điện dân dụng nghiên cứu công nghệ làm ra các sản phẩm sạch hơn với môi trường.
Thì chính các nước tiếp nhận rác thải phải tự bảo vệ mình.
Một ứng dụng tái chế rác thải trên điện thoại mới đây đã được chương trình phát triển Liên Hợp Quốc.
Và hãng tìm kiếm lớn nhất Trung Quốc Baidu bắt tay triển khai.
Sáng kiến là một ứng dụng di động mang tên trạm xử lý rác thải.
Tôi sẽ truy cập vào trang web tái chế đồ, chọn hạng mục cần tái chế.
Ví dụ tôi muốn tái chế chiếc tủ lạnh cũ này, tôi chọn dung tích của chiếc tủ.
Ngày mà tôi muốn người ta tới lấy nó, rồi tôi chụp một tấm ảnh.
Chọn địa chỉ của tôi và tên công ty mà tôi muốn tái chế rác.
Sáng kiến này khá mới, nhưng chúng tôi đã nhanh chóng nhận được những thành công đầu tiên của nó.
Chỉ trong 2 tháng triển khai, 11.000 thiết bị điện tử đã được gửi đến chúng tôi để tái chế.
Ứng dụng được chạy thử nghiệm ở các nhà máy của công ty TCL tại thành phố Thiên Tân.
Một trong những hãng lớn nhất về điện tử dân dụng và cũng là công ty đi đầu Trung Quốc về tái chế rác thải điện tử.
Chúng tôi chia sẻ một mục đích chung, tạo ra một hệ thống tái chế rác thải điện tử trực tuyến hoàn thiện.
Chúng tôi có đầy đủ thiết bị để đảm bảo quy trình.
Nhận thức được độ nguy hiểm của vật liệu độc hại có trong đồ điện tử cũ.
Các công nhân sử dụng một loại máy đặc biệt để xử lý ống tia điện tử.
Trong các TV bán dẫn cũ.
Chúng tôi sử dụng vật liệu tái chế cho mục đích sản xuất mới.
Toàn bộ hoạt động này là một phần của chương trình được chính phủ Trung Quốc hỗ trợ.
Nhằm cắt giảm lượng rác thải được tái chế không an toàn.
Nếu không có những hành động cần thiết, Trung Quốc sẽ thay thế Mỹ.
Trở thành nơi quy tập rác thải điện tử lớn nhất thế giới.
Tốc độ phát triển nhanh chóng của Trung Quốc đã dẫn tới mức độ tiêu thụ ngày càng tăng.
Người dân nước này hoàn toàn có thể mua được TV màn hình phẳng hiện đại.
Máy tính và vài chiếc điện thoại.
Họ sẽ bán thiết bị cũ đi và thêm tiền mua mới.
Do vậy, những người điều phối chương trình cho rằng.
Đặt mục tiêu thay đổi nhận thức của giới trẻ một cách có trách nhiệm hơn là giải pháp của vấn đề.
Ứng dụng là một sáng tạo công nghệ khá hay ho.
Nhưng quan trọng hơn, nó thể hiện sự cam kết của người dân Trung Quốc với vấn đề cải thiện môi trường.
Người ta hy vọng sáng kiến này sẽ giúp Trung Quốc giảm đáng kể lượng rác thải điện tử.
Đồng thời giảm thiểu những tác động xấu lên sức khỏe của những người dân.
Đang ngày ngày tái chế rác thải chui, qua đó cải thiện nguồn nước và môi trường.
Chúng tôi xin được kết thúc chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay.
Với hình ảnh về một nghĩa địa rác thải điện tử theo đúng nghĩa đen của từ này ở châu Phi.
Hình ảnh quý vị đang thấy là một phần của bãi rác ở Accra, thủ đô Ghana.
Nơi nằm lại của hàng triệu tấn rác thải điện tử.
Điều đáng nói là việc xuất rác thải điện tử không còn sử dụng được sang châu Phi là trái với Hiệp định Basel.
Tuy nhiên, thực tế người dân nước này vẫn ngày ngày tiếp xúc tái chế rác điện tử độc hại bằng tay trần.
Những đám khói mù mịt từ những bảng mạch bị đốt cháy, bị ô nhiễm nặng bởi các hạt kim loại độc hại.
Sẽ còn bao trùm những khu vực như thế này.
Và những cái chết đau đớn do ung thư, nhiễm độc là điều hầu như chắc chắn nếu không có sự thay đổi.
Và thời lượng chương trình Từ Đông sang Tây ngày hôm nay thì cũng đã kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.